Chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2023.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Nguồn lãnh đạo Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, nguồn lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân qua các thời kỳ, lãnh đạo công an các đơn vị thuộc bộ.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã ôn lại chặng đường lịch sử 75 năm xây dựng và trưởng thành của lực lượng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong bất kỳ giai đoạn lịch sử nào, các thế hệ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ khối xây dựng lực lượng luôn chủ động, sáng tạo và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đồng thời, tham mưu cho Đảng, Nhà nước ban hành nhiều chủ trương giải pháp chiến lược quan trọng, góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trưởng thành vững mạnh. Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao, ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những kết quả thành tích của các thế hệ cán bộ chiến sĩ khối xây dựng lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong suốt 75 năm qua.
Thông tin thêm về một số chuyển biến, kết quả tích cực mà đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác xây dựng lực lượng đã đạt được trong thời gian qua, một số nhiệm vụ đang được triển khai hoàn thiện.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Trước diễn biến của tình hình và những vấn đề đặt ra trong thời gian tới, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ xây dựng lực lượng công an nhân dân tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Kiên quyết khắc phục những hạn chế, khuyết điểm, không ngừng học tập, nâng cao trình độ, thường xuyên tự soi, tự sửa, rèn luyện theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Chủ động, kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, tham mưu với Đảng, Nhà nước về các chủ trương đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân mang tầm chiến lược, nhất là việc thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.